Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời điểm hiện tại, sở này đã tiếp nhận 6.937 đơn của người dân.
Đề nghị đi các tỉnh để đón người thân và con cái trở về thành phố qua hộp thư điện tử của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở này đã phản hồi và giải quyết được 2.590 đơn. Được biết, sau khi thành phố Hồ Chí Minh trở lại cuộc sống bình thường mới.
Nhiều người dân có nhu cầu đón người thân đang mắc kẹt tại các tỉnh trong cả nước trở về nhà.
Tuy nhiên, do đây là nhiệm vụ mới, sở chưa chuẩn bị về mặt công nghệ nên phải giải quyết bằng thủ công.
Hiện tại bộ phận xử lý cho người dân có hai tổ xử lý qua email và công nghệ.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 10, Sở sẽ giải quyết nhu cầu của người dân qua Zalo hoặc email để mọi việc được thuận lợi và chính xác hơn.
Mặt khác, Sở phải tương tác với người dân do khai báo thông tin trong đơn không chính xác.
Vừa phải liên hệ với lực lượng cảnh sát giao thông ở các tỉnh để giải quyết cho người dân trong công tác xử lý.
Hiện tại, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các tỉnh thành hỗ trợ giải quyết lưu thông qua các tỉnh.
Nhưng việc giải quyết giữa các chốt ở các tỉnh thành chưa được thuận lợi nên vẫn xảy ra tình trạng mắc kẹt.
Kéo theo tình trạng xử lý đơn thư cho người dân vẫn chưa được đẩy nhanh.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, để đẩy nhanh tốc độ xử lý đơn thư cho người dân.
Có một tổ đang xử lý yêu cầu trên email.
Ngoài ra, đơn vị sẽ hướng dẫn người dân điền thông tin trên website và giải quyết trực tiếp bằng tài khoản Zalo để người dân di chuyển thuận lợi hơn.